Đại diện Hải đội 2, Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An cho biết, sau nhiều giờ lực lượng cứu nạn cứu hộ đã lai dắt thành công tàu cá mang số hiệu NA 90942TS cùng 14 ngư dân bị nạn trên biển vào bờ an toàn.
Trước đó vào lúc 13 h 22 phút ngày 16 tháng 12, tàu cá số hiệu NA 90942 TS trên tàu có 14 ngư dân do ông Vũ Long Hải, trú tại xóm Phú Liên, xã Quỳnh Long, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An làm thuyền trưởng.
Đang hoạt động khai thác hải sản trên biển tại địa bàn giáp danh giữa Thanh Hóa và Nghệ An thì bị hỏng máy.
Mặc dù các ngư dân đã tìm mọi cách để sửa chữa nhưng không thể khắc phục được sự cố, tàu bị thả trôi trên biển và có nguy cơ bị chìm.
Thuyền trưởng tàu đã phát tín hiệu yêu cầu cứu nạn khẩn cấp. Đến 16 h ngày 18 tháng 12, tàu cứu nạn CN 09 đã tiếp cận tàu cá bị nạn.